Ngày hội Hoa hồng Bulgaria và bạn bè 2018 vừa khai mạc tại công viên nước Hồ Tây.
Thành phố Hà Nội. Lễ hội đã thu hút rất đông người dân cũng như du khách quốc tế đến tham quan.
Năm nay, Ngày hội Hoa hồng được tổ chức với quy mô và bài bản hơn so với năm ngoái, hơn 1.
Cây hoa hồng thuộc 100 giống hoa hồng khác nhau được bài trí theo từng chủ đề.
Khung cảnh nhất định từ hiện đại cho đến văn hóa cổ xưa, mang đến cho người tham quan một không gian ấn tượng.
Lễ hội này được tổ chức vào một cái dịp rất là đặc biệt, đó là 140 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa.
Bulgari mùng 3 tháng 3 năm 2018 và 68 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Bulgari.
Cũng có thể nói rằng là với cái việc mà tổ chức lễ hội hoa hồng này, nó góp phần tăng cường cái quan hệ hữu biết giữa.
Hai nước chúng ta cũng như là cái hợp tác và cái quan hệ hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Bungary.
Đặc biệt rút kinh nghiệm từ năm trước.
trong khuôn khổ ngày hội hoa hồng
Năm nay chỉ trưng bày 100% hoa thật được đưa về từ các khu vực của Việt Nam và Bulgaria.
Mang đến cho người xem trải nghiệm chân thực nhất về văn hóa hoa hồng của đất nước Bulgaria.

Nên mỗi khi có lễ hội là chúng tôi đều rất muốn tập trung nhau lại và sống với nhau, ôn lại những kỷ niệm vui có, buồn có của một thời đã qua.
Ngày hội hoa hồng năm nay sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 11 tháng 3.
Trong 4 ngày diễn ra sự kiện, có nhiều hoạt động đặc sắc như chương trình Nụ hôn lãng mạn nhất, Kiss of Rose.
Bình chọn cây hồng đẹp nhất hay cuộc thi nữ hoàng hoa hồng hứa hẹn sẽ mang đến nhiều trải nghiệm thú vị cho những người tham gia.